Sau khi truyền hình nhân dân và báo chí phản ánh vụ rừng bạch tùng hàng trăm tuổi tại tiểu khu 249.
Xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà bị lâm tặc của cưa hạ ngổn ngang, trong đó nhiều phách gỗ bị xẻ đã được đưa ra khỏi rừng.
Ngày hôm nay 25 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra.
Kịp thời xử lý nghiêm vụ khai thác rừng trái pháp luật nói trên.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đề nghị các đơn vị khẩn trương xác minh làm rõ.
Đồng thời tổ chức kiểm điểm xử lý trách nhiệm theo quy định đối với tổ chức cá nhân có liên quan đã để xảy ra vụ việc khai thác gỗ trái phép này.
Trước đó tại tiểu khu 249, 11 cây bạch tùng cao hơn 20 mét, tổng khối lượng hơn 20 mét khối bị cưa hạ giữa rừng.
Trong đó có gần 18 mét khối đã được đưa ra khỏi rừng.
Bước đầu đã xác định được 6 đối tượng tham gia vụ việc khai thác rừng trái phép này.